Gian điều tra công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk đã ra.
Quyết định khởi tố vụ phá rừng.
theo tài liệu điều tra vào ngày hai mươi một tháng mười một năm hai nghìn mười chín
sue sia rong nhập cảnh vào việt nam đến thành phố hải phòng bằng thị thực du lịch

Và trách nhiệm của các cá nhân tổ chức quản lý bảo vệ rừng. Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở đối với.
Xue Xiaorong, quốc tịch Trung Quốc về hành vi ở lại Việt Nam trái phép. Theo tài liệu điều tra, vào ngày 21 tháng 11 năm 2019, Xue Xiaorong nhập cảnh vào Việt Nam đến thành phố Hải Phòng bằng thị thực du lịch và được gia hạn tạm trú đến ngày 21 tháng 8 năm.
Mặc dù đã hết hạn thị thực, nhưng Xue Xiaorong vẫn bất chấp ở lại Việt Nam và đến tháng 12 năm 2020 bị công an thành phố Hải Phòng xử.
Về hành vi sử dụng chứng nhận tạm trú quá thời hạn và được yêu cầu xuất cảnh. Sau khi nộp phạt.
Sue Xiaorong di chuyển vào Đà Nẵng, thuê trọ tại một căn hộ ở phường Khuê Mỹ.
Đồng thời tìm cách liên hệ với các đối tượng làm dịch vụ gia hạn thị thực trái pháp luật.
Để được ở lại Việt Nam.
Đến đầu tháng 6 năm 2021, Sue Xiaorong đã bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Đang lưu trú trái phép trên địa bàn.
Thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 19 h 30 phút ngày 19 tháng 6 cho đến 6 giờ ngày hôm nay.
Việt Nam có thêm 78 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang, 76 ca được ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 46 ca, Bắc Giang 20, Bắc Ninh 7, Nghệ An 3.
Trong số này có 71 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tính đến 6 giờ ngày hôm nay, nước ta có 12.978 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 11.289 ca được ghi nhận trong nước và 1.689 ca nhập cảnh.
Theo Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế thì.
Nam đã có 5.054 trên tổng số 12.978 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó 64 ca tử vong do liên quan đến COVID-19.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
9 giờ. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.

Đối với đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hùng Chiến.
Xã Đồng Minh, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Lê Văn Luân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Trạch.
Xã Văn Nhuệ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng, phường Trần Nguyên Hãn.
phường trần nguyên hãn quận lê trân tp hải phòng
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.